Đoàn công tác của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai do Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Phó trưởng Ban Thường trực Nguyễn Xuân Cường làm trưởng đoàn đi kiểm tra công tác ứng phó, khắc phục thiệt hại do cơn bão số 4 gây ra tại Hà Tĩnh.
Trực tiếp kiểm tra thực địa tình hình thiệt hại do lốc xoáy gây ra tại xã Kỳ Hoa, thị xã Kỳ Anh, Hà Tĩnh, đồng chí Nguyễn Xuân Cường ân cần động viên, chia sẻ cùng bà con nhân dân trước những khó khăn mà thiên tai mưa lũ gây ra.
Đồng thời đề nghị cấp ủy, chính quyền địa phương và các lực lượng chức năng kịp thời hỗ trợ nhân dân sớm khắc phục hậu quả tại 41 hộ bị ảnh hưởng của lốc xoáy để nhân dân sớm ổn định cuộc sống và sinh hoạt, huy động người dân, máy móc, tranh thủ thời gian sớm hoàn thành thu hoạch lúa hè thu để tránh lúa bị ngập nếu trời còn tiếp tục mưa lớn trong những ngày tới.
Cũng trong sáng nay, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc tỉnh Hà Tĩnh đã đến hỗ trợ gia đình anh Nguyễn Tiến Lịch 50 triệu đồng và hỗ trợ 5 triệu đồng một nhà đối với 15 gia đình bị tốc mái ở thôn Hoa Tiến, xã Kỳ Hoa, thị xã Kỳ Anh.